Trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 12, Hội nghị Y sinh học châu Á lần thứ tư với chủ đề Y sinh học thế kỷ 21.
Tầm nhìn Á Châu diễn ra tại thành phố Đà Nẵng. Hội nghị lần này do khoa Y Dược thuộc Đại học Đà Nẵng.
Đăng cai tổ chức lần đầu tiên tại Việt Nam. Hội nghị thể hiện một bước ngoặt về đóng góp của Việt Nam.
Trong lĩnh vực nghiên cứu y sinh học thế giới.
Hội nghị thu hút hơn 200 đại biểu đến từ các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Đặc biệt có sự tham gia của 25 giáo sư tiến sĩ, chuyên gia trong nước và quốc tế đến từ các nước.
Và vùng lãnh thổ gồm Thái Lan, Malaysia, Philippines, Hồng Kông, Nhật Bản, Đức, Israel.
Tại đây, các nhà khoa học báo cáo về những tiến bộ mới nhất trong nghiên cứu y khoa liên quan đến các.
Bệnh lý ung thư, béo phì, tiểu đường, loãng xương, thụ tinh nhân tạo và một số nghiên cứu tiêu biểu.
Như nghiên cứu gen gây ung thư gan, nghiên cứu dùng kỹ thuật biên tập gen để điều trị ung thư.
Đây có những nhà khoa học.
Những nhà nghiên cứu từ các nước tiên tiến như là Đức, Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân.
Và mang đến nhiều cái chủ đề nghiên cứu về khoa rất là thú vị và rất là mới.
Đặc biệt những cái công trình nghiên cứu về gen trong ung thư, về điều trị vô sinh, về loãng xương.
Và các bước nghiên cứu về y học cổ truyền.
Thế thì tôi mong muốn rằng cái hội nghị này mang đến cho các nhà khoa học, các nhà y học.
Cũng như các bác sĩ, các em sinh viên những cái chủ đề mới đó để cho chúng ta càng ngày càng nắm bắt được những kỹ thuật.
Những kiến thức và những cái nghiên cứu mà hiện bây giờ chúng ta còn thiếu rất nhiều.
Tôi đánh giá cao về hội nghị lần thứ tư này với hơn 100 nghiên cứu đã được tuyển chọn cho báo cáo trong hội nghị.
Và khoảng phân nửa nghiên cứu là của các nhà khoa học Việt Nam.
Chính các công trình nghiên cứu này đánh dấu sự đóng góp đáng kể cho nghiên cứu y sinh học trên thế giới.
Tôi cũng nhận thấy.
Sinh viên y khoa của Việt Nam ham học hỏi và có kiến thức tốt.
Sự kiện tổ chức tại đây là cơ hội rất tốt cho các sinh viên y khoa.
Hội nghị là một trong những hoạt động của Liên hội Y sinh học Á Châu.
Liên hội được 12 trường đại học hàng đầu châu Á sáng lập, trong đó ở Việt Nam Đại học Đà Nẵng là một thành viên.
Các hội nghị được tổ chức thường niên nhằm góp phần cải thiện sức khỏe con người qua hợp tác nghiên cứu khoa học.
Và kết nối các nhà nghiên cứu y học lâm sàng và kỹ thuật y sinh.